Công an thành phố Thủ Dầu Một phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương đã xác minh và mời ba đối tượng.
Tăng Sửu Phùng, Nìm Thùy Trang và Hỷ Sường Hướng để điều tra làm rõ về hành vi làm nhục người khác.
Qua điều tra, Tẳng Siêu Phùng và chồng quê tỉnh Đồng Nai do mâu thuẫn tình cảm nên đã sống ly thân.
Vào khoảng 14 h ngày 27 tháng 3, khi thấy chồng chở bạn gái quê Cà Mau bằng xe ô tô đi mua đồ tại thành phố Thủ Dầu Một.
Thì Tăng Sửu Phùng và Nìm Thùy Trang là chị dâu và Hỷ Sường Hướng là mẹ của Phùng.
Cùng một số người khác đã chặn đầu xe ô tô và yêu cầu nói chuyện.
Lúc này nhóm ba người đã xông tới hành hung và lột hết quần áo của người phụ nữ trên để nhục mạ.
Sau khi sự việc xảy ra, cả nhóm đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo về vụ việc, công an thành phố Thủ Dầu Một đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Khẩn trương truy xét và tạm giữ hai đối tượng Tăng Sửu Phùng và Hỷ Sường Hướng.
Riêng đối tượng Nìm Thùy Trang do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên được cho tại ngoại.
Hiện công an thành phố Thủ Dầu Một đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc để xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.
theo quy định của pháp luật.